Tôi cảm thấy mình cần phải làm điều đó vì danh dự của tôi, vì danh dự của người cha quá cố và vì tất cả những người trung thực ở đây.
Mafia ở Sicily hoàn toàn không phải là những ai xa lạ.
Chúng có thể là bạn bè thời nhỏ hay hàng xóm của Alexandro.
Những chứng cứ về việc bị tống tiền của ông đã khiến

Giờ đây Alessandro trở thành một người phá vỡ luật im lặng.
Và luôn được cảnh sát bảo vệ.
Vợ và con của ông phải di chuyển đi nơi khác sinh sống vì không dám đối mặt với nỗi sợ bị giết hàng ngày.
Sống dưới sự bảo vệ của nhà chức trách thật không dễ dàng gì.
Tôi không còn chút riêng tư nào cả.
Có nơi nào trên thế giới này mà một người đầu bếp phải đi làm có cảnh sát hộ tống như ở đây không?
Sự thận trọng này không hề thừa, xét đến những vụ báo thù tàn bạo ở Sicily trong quá khứ.
không còn những vụ xả súng
Không còn những vụ xả súng.
Thủ tiêu lộ liễu nữa.
Giờ đây hoạt động của mafia thu mình kín đáo hơn nhưng cũng khó nắm bắt hơn.
Người ta cho rằng ở trong tù, bằng một cách nào đó bố già Riina vẫn chỉ đạo đàn em ở ngoài.
Và không ngần ngại đe dọa những công tố viên.
Các thẩm phán đang tiếp tục cuộc chiến chống lại mafia.
Những người dám lên tiếng bây giờ luôn được đặt dưới sự bảo vệ nghiêm ngặt của cảnh sát.
Và rất có thể mafia sẽ tiếp tục phủ bóng đen lên tương lai của Sicily.
Nếu người dân đảo này thỏa hiệp và không dám chiến đấu để đưa chúng ra ánh sáng.
Bà Letizia Battaglia là nhiếp ảnh gia nổi tiếng với những tấm ảnh lột tả thời kỳ mafia hoạt động rầm rộ nhất.
Bà cho rằng hoàn toàn sai lầm nếu nghĩ rằng mafia đã suy yếu.
Ngày nay mafia rất kín đáo.
Chúng giấu mặt, ngụy trang.
Chúng len lỏi vào hệ thống chính trị, tư pháp, trong lực lượng cảnh sát và cả trong tầng lớp trung thượng lưu.
Vậy nên rất khó thấy bóng dáng chúng.
Vào những năm 70, 80 thế kỷ trước, bà Letizia chạy một chiếc Vespa.
Vào thẳng hiện trường mỗi vụ thảm án do mafia gây ra.
Chụp lại hiện trường và những nạn nhân bị giết.
Hơn 1.000 vụ giết người đã được bà ghi lại bằng chiếc máy ảnh.
Ngày nay, tiếng súng của mafia không còn vang lên mỗi ngày.
Nhưng Letizia vẫn trưng bày các tác phẩm để cảnh báo thế hệ trẻ rằng Sicily chưa bao giờ thực sự thoát khỏi mafia.
Một trong những lý do khiến mafia rất khó bị đánh bại là lợi ích chúng đưa ra làm mồi nhử giới trẻ.
Tỷ lệ thất nghiệp ở Ý lên đến 30%.
Và đó chính là điều kiện tuyệt vời cho công cụ tuyển dụng của mafia.
Những bức ảnh của Letizia phơi bày sự thật khắc nghiệt mà đảo Sicily phải đối mặt.
Làm sao một nền văn hóa mafia có thể bị đánh bại khi mà người ta có thể chọn cách đơn giản hơn là gia nhập nó?
Một trong những tiếng nói chống mafia có trọng lượng nhất ở Sicily là nhà báo Pino Maniaci.
Ông luôn tìm cách phơi bày những hoạt động của mafia lên TV.
Pino là chủ biên một chương trình truyền hình ở địa phương.
Mỗi số, ekip của ông trình bày một câu chuyện về mafia và những tội lỗi của chúng.
Chương trình của chúng tôi không cần phải hồi đáp hay tôn trọng những kẻ nào coi thường pháp luật.
Ít người biết được sức ảnh hưởng thực sự của mafia như thẩm phán Nino Di Matteo, người luôn đấu tranh chống lại các tổ chức tội phạm này.
Theo ông, mafia ở Sicily đã có một thỏa thuận ngầm với các chính khách và các quan chức cảnh sát cấp cao để đánh đổi lấy việc dừng giết chóc.
Thì các hoạt động của mafia được nhà chức trách bảo đảm.
Di Matteo từng gặp hai thẩm phán nổi tiếng của nước Ý, Falcone và Borsellino.
Hai người đã bị mafia giết hại vào thập niên 90 khi cuộc chiến chống mafia đang căng thẳng nhất.
Và giờ đây ông mong muốn tiếp bước hai người đàn anh.
Việc bị dọa giết đã trở thành quá thường xuyên với Di Matteo, nhưng ông không đơn độc.
Hàng ngàn người Sicily xuống đường bày tỏ sự ủng hộ với vị thẩm phán khi mà mafia treo thưởng cho cái đầu của ông.
Tôi luôn bị hấp dẫn bởi nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Tôi hy vọng các bạn không bao giờ hòa mình vào vòng xoáy tội lỗi của đất nước này và đi ngược lại công lý.
Bố già Tito Riina, cha đỡ đầu của ông trùm hiện tại Cosa Nostra, được cho là đã ra lệnh giết Di Matteo từ trong tù.
Giờ đây, hơn 20 nhân viên an ninh túc trực 24 trên 24 để bảo vệ tính mạng cho vị thẩm phán.
Di Matteo hiếm khi rời khỏi văn phòng hoặc nhà riêng như trước nữa.
Nhưng không vì vậy mà ông đánh mất niềm tin vào công lý.
Với nhiếp ảnh gia Letizia, cách tốt nhất để xóa sổ mafia chính là thuyết phục giới trẻ từ bỏ suy nghĩ.
Về hình ảnh hào hùng lãng mạn kiểu Hollywood của đời sống mafia.
Tôi luôn mơ về một ngày Sicily sạch sẽ bóng mafia.
Tôi luôn mơ về nó, khát khao thấy được ngày đó.
Năm nay tôi 81 tuổi và tôi mong ngày đó sẽ đến trước khi tôi nhắm mắt.
Nhưng điều cần thiết nhất là thế hệ trẻ của Sicily phải thực sự có can đảm và dám lên tiếng.
Trước những ung nhọt của quê hương họ.
Câu chuyện vừa rồi đã khép lại chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.